Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong ngày hôm nay, ngoài thành phần gió đông nam liên tục đẩy mây ẩm từ biển vào đất liền, một vùng xoáy thấp có khả năng được hình thành ngay trên khu vực phía bắc biên giới nước ta. Vì thế không chỉ
Hôm nay mà có thể kéo dài cho đến khoảng ngày 22 tháng 7, Bắc Bộ liên tục có mưa rông trên diện rộng.
Riêng khu vực vùng núi phía Bắc có mưa vừa và mưa to kéo dài.
Trong ngày và đêm nay, một số tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang và Phú Thọ.
Lượng mưa phổ biến từ 20 đến 30 mm.
Các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn và Thái Nguyên, lượng mưa phổ biến từ 30 đến 60 mm.
Riêng khu vực Quảng Ninh có nơi mưa lớn hơn 70 mm.
Sang đến ngày mai, ngày 20 tháng 7, toàn bộ Bắc Bộ sẽ phổ biến lượng mưa từ 30 đến 50 mm.
Riêng một số khu vực như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ và Hòa Bình.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm, có nơi mưa lớn trên 80 mm.
Về tình hình nhiệt độ, do mưa được dự báo với cường độ lớn thường xảy ra vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn vào ban ngày mưa sẽ giảm hơn nên nhiệt độ trong 3 ngày tới ở Bắc Bộ phổ biến giao động.
Ở mức từ 29 đến 32 độ.
Trái ngược với xu thế mưa nhiều tại các tỉnh phía Bắc trong những ngày tới, một dọc các tỉnh miền Trung.
Thậm chí là xuống cả hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, mưa có xu hướng giảm dần.
Mưa rông tập trung chủ yếu về chiều tối với diện cũng giảm dần xuống mức giải rác cho hầu khắp các khu vực.
Trong khi đó vào ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ vừa phải dưới mức 34 độ cho khu vực Nam Bộ và Trung Bộ.
Riêng khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ là 29 ba mươi một độ.
Trên biển hôm nay cũng như là 2 đến 3 ngày tới ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Tầm nhìn xa vì thế mà giảm thấp, cùng với đó là gió Tây Nam liên tục hoạt động.
Chỉ ở mức cấp 5, thậm chí là trong ngày có lúc tăng lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét gây biển động.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và cả khu vực vùng Vịnh Thái Lan cũng có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Vì thế nếu có kế hoạch lưu thông trên các khu vực này, tàu thuyền cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.